Thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ gắn với việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã được cấp ủy chỉ huy các cấp bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La coi là một nhiệm vụ trọng tâm.
Qua hơn 5 năm triển khai thực hiện, cuộc vận động đã đem lại nhiều hiệu quả và chuyển biến tích cực, tạo điều kiện thuận lợi để mỗi cán bộ tham gia thi đua rèn đức luyện tài, khơi dậy niềm tự hào, ý chí phấn đấu vươn lên, ghi nhận tại đồn biên phòng Mường Lèo, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
5 năm qua, Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn biên phòng Mường Lèo đã triển khai thực hiện nhiều mô hình chương trình có ý nghĩa thiết thực như thầy giáo quân hàm xanh, cán bộ tăng cường xã mang quân hàm xanh.
Chương trình bỏ giống cho người nghèo nơi biên giới, hũ gạo tình thương, ủng hộ cho người nghèo nơi biên giới, chương trình nâng bước em tới trường. Trong.
Thời gian qua thì đội vận động quần chúng đã xây dựng và thực hiện các mô hình giúp dân phát triển kinh tế xã hội, vận động nhân dân chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, tham gia lao động giúp dân, tổ chức khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà.
Con nhân dân trên địa bàn. Cấp ủy, chỉ huy đơn vị luôn.

Bên cạnh đó, đồn biên phòng Mường Lèo cũng tổ chức tuần tra đơn phương song phương, quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm có liên quan đến ma túy trên tuyến biên giới do đồn phụ trách.
Trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng thì đơn vị luôn xác định trọng tâm là đấu tranh với các loại tội phạm liên quan ma túy.
Định kỳ hàng tháng, đội phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị luôn có các kế hoạch công tác nghiệp vụ để đấu tranh với các loại tội phạm ma túy.
Ngoài ra chúng tôi còn phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an huyện Sốp Cộp và các lực lượng có liên quan để thực hiện các chuyên đề.
Tham gia các chuyên án trên địa bàn để đấu tranh với tội phạm ma túy.
Cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ đã được thực hiện chặt chẽ, nghiêm túc, tạo nên phong trào thi đua sôi nổi trong toàn lực lượng.
Thông qua cuộc vận động, đội ngũ cán bộ đảng viên có bản lĩnh chính trị, tư tưởng kiên định, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị có lập trường tư tưởng vững vàng, xác định rõ trách nhiệm của người lính Cụ Hồ trong thời kỳ mới, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ.